Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa trình Chính phủ dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng với mức tăng 11%.
Nếu phương án được chấp thuận, dự kiến sẽ có khoảng 868.000 người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn ngân sách nhà nước được tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 4.625 tỷ đồng.
Có khoảng 2,13 triệu người thuộc đối tượng điều chỉnh từ nguồn quỹ bảo hiểm xã hội, tăng lương hưu, trợ cấp với kinh phí chi trả tăng thêm trong năm 2022 khoảng 14.700 tỷ đồng.
Người hưởng lương hưu, trợ cấp trước ngày 1 tháng 1 năm 1995 có mức thấp cũng sẽ được điều chỉnh bù thêm để đạt 2,5 triệu đồng một tháng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, bên cạnh công tác chốt chặn, tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh, an toàn cho người dân trước dịch bệnh, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao nhiều phần quà.
Nhu yếu phẩm tặng cho người dân, góp phần cùng địa phương đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Hơn 1.000 phần quà gồm gạo, chả giò, chả cá, bò viên chiên đã được công an phường Trảng Dài trao tận tay những sinh viên, công nhân lao động nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tổng kinh phí trao quà hỗ trợ lần này là hơn 200 triệu do Công an phường Trảng Dài vận động hỗ trợ từ một số doanh nghiệp ở địa phương. Cũng vì đại dịch lần này, vì sự khó khăn của người.
Dân lần này để chung tay đóng góp một phần công sức và tinh thần cũng như vật chất để giúp người dân vượt qua đại dịch lần này.
Được sự quan tâm của chỉ huy công an phường đã vận động các mạnh thường quân.
Quan tâm tới từng sinh viên của chúng em ở từng phòng trọ thì qua đó thì bọn em sẽ có động lực hơn để học tập.
Tính từ đầu tháng 7 đến nay, Công an phường Trảng Dài đã vận động các tổ chức, nhà hảo tâm, mạnh thường quân trao đến công nhân lao động.
Sinh viên và người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường hơn 10 tấn lương thực thực phẩm.
Qua đó góp phần hỗ trợ người dân sớm vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Ngoài công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thì cái công tác mà đảm bảo an sinh xã hội, hỗ trợ cho bà con nghèo trong cái giai đoạn giãn cách xã hội cũng rất là quan trọng.
Chính vì vậy mà công an phường đã vận động mạnh thường quân trên địa bàn.
Có điều kiện hỗ trợ một số phần quà như lương thực, thực phẩm thiết yếu để tặng đến gửi đến những bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Rồi những công nhân hộ cho thuê trọ, rồi những người trọ trên địa bàn để nhằm giải quyết bớt một phần khó khăn trong đời sống của họ.
Ngoài nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các chốt kiểm soát dịch bệnh ở các tuyến đường chính ra vào địa bàn phường và các điểm cách ly phong tỏa tại các khu phố.
Công an phường Trảng Giài còn phối hợp với lực lượng chức năng thực hiện công tác điều tra truy vết các trường hợp F0, F1.
Để kịp thời đưa vào khu điều trị, cách ly theo quy định.
Đồng thời đề xuất chính quyền địa phương nhanh chóng ban hành văn bản thực hiện khu vực cách ly, phong tỏa.
Sau khi phát hiện trường hợp F để khoanh vùng, dập dịch, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Thưa quý vị, trong nửa đầu năm 2021, sản lượng hàng hóa Việt Nam xuất khẩu vào Australia đã ghi nhận mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Đặc biệt là hàng nông sản.
So với cùng kỳ năm trước, lượng hàng rau quả Việt Nam nhập khẩu vào Australia trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2021.
Tăng 45,06% và đạt 46,5 triệu đô la Mỹ.
Mặt hàng gạo xuất khẩu ghi nhận con số ấn tượng với mức tăng 37%, đạt 13,2 triệu đô la Mỹ.
Theo số liệu cập nhật của Tổng cục Hải quan, đến hết tháng 6 năm 2021, xuất khẩu thanh long.
Một trong bốn loại quả tươi Việt Nam được phép nhập khẩu vào Australia, tăng hơn 84% so với cùng kỳ năm trước.
Và đạt gần 29 triệu đô la Mỹ.
Một loại quả khác là xoài tươi cũng tăng trưởng hơn 8%, đạt giá trị xuất khẩu gần 4,4 triệu đô la Mỹ.
Dù đối mặt với sự cạnh tranh quyết liệt từ xoài Thái Lan và Trung Quốc.
Trong thời gian tới, Thương vụ Việt Nam tại Australia cho biết sẽ tiếp tục triển khai chương trình.
Thúc đẩy xuất khẩu nông sản Việt Nam để khai thác dư địa thị trường.
Một chuỗi cửa hàng không có nhân viên bán, những người dân khi đến đây mua và tự bỏ tiền vào hộp.
Nếu hoàn cảnh khó khăn thì có thể mua trước và trả tiền sau.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 thì nhiều cửa hàng bán nhu yếu phẩm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã có những mô hình mới nhằm thuận tiện cho việc kinh doanh cũng như đáp ứng yêu cầu giãn cách xã hội.
Phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Một gian hàng không người bán nằm trên phố Triều Khúc và đường Đại Linh, Hà Nội.
Tất cả các loại rau củ quả bày bán ở đây đều đồng giá 10.
Chị Nguyễn Thanh Thúy cũng như bao người khác đều tự động trả tiền vào giỏ.
Sau khi đã chọn mua các loại hàng hóa ở đây.
Tôi đến đây mua rau củ và tôi cảm thấy rất là đồ ở đây rất là tươi.
Hơn nữa là cửa hàng đồng giá, tất cả các mặt hàng đều 10.000 và không có người bán.
Mình sẽ tự bỏ tiền vào đó.
Thì tôi cảm thấy nó rất là tiện trong cái mùa dịch như thế này.
Chị Trần Thị Hương cũng đến đây mua các loại rau.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì những gian hàng như thế này.
Đã tạo được sự yên tâm cho người dân mua sắm các mặt hàng thiết yếu mùa dịch bệnh.
Hôm nay thì mình thấy ở đây có cái gian hàng không người bán ấy, thì mình cảm thấy rất là tốt.
Tại vì như dịch bệnh này mình thì mình cũng không đi ra ngoài mua đồ ăn được.
Thế nên là mình chọn là cái gian hàng không người bán này.
Đồ ăn ở đây thì rất là tươi.
Giá cả thì rất là vừa phải đối với những người lao động như bọn mình.
Tất cả những người dân khi đến đây tùy chọn sản phẩm mình cần mua.
Và đều tự động bỏ tiền vào giỏ.
Bất kỳ ai khi đến mua hàng không có tiền có thể được nợ và trả sau.
Mô hình bán hàng này dựa trên sự tự giác của khách hàng là chính.
Một tuần vừa qua thì người dân xung quanh đây cũng quen khá là nhiều rồi.
Người ta đi làm về người ta cũng tiện qua tuyến đường này.
thì người ta cũng dừng lại mua đồ
Với cả mình cũng muốn truyền tải.
Cái thông điệp là nếu ai thực sự khó khăn ấy thì cũng có thể đến đây chọn đồ và mang đi.
Do giãn cách xã hội kéo dài khiến việc sinh hoạt gặp khó khăn.
Cửa hàng không người bán thực sự tiện lợi.
Và đặc biệt đảm bảo giãn cách theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Vì chỉ có người mua, không người bán, không có nhiều người vào mua cùng lúc.
Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm qua đi để nhịp sống.
Cũng như các hoạt động mua bán trở lại bình thường.
Sáng ngày 24 tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Ký văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế và các trường đại học.
Về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Qua phản ánh trên phương tiện truyền thông cho thấy.
Tại một số cơ sở tiêm chủng vẫn có hiện tượng thu tiền để được tiêm chủng vaccine.
Việc làm này không đúng với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Yêu cầu thủ trưởng các đơn vị được phân công tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Khẩn trương rà soát, chấn chỉnh, thực hiện tiêm vaccine phòng chống covid mười chín đúng đối tượng.
Kịp thời, an toàn, hiệu quả và miễn phí cho đối tượng tiêm chủng.
Nghiêm cấm việc thu tiền từ các tổ chức, đơn vị cá nhân đến tiêm chủng với bất kỳ hình thức nào.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Y tế.
Về việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đảm bảo an toàn, hiệu quả, tăng diện bao phủ.
Trong 2 ngày 21 và 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai.
Đã phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường.
Kiểm tra bắt giữ hai lô hàng là sản phẩm vật tư thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chiều ngày 21 tháng 8, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại đường Trần Viết Xuân.
Phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý thị trường phát hiện kiểm tra và thu giữ 5 máy tạo oxy nhãn hiệu Cetaphil.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, chiều ngày 22 tháng 8 năm 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 5 và đồn công an Kim Thành, công an thành phố Lào Cai.
Đã kiểm tra kho hàng tại gara ô tô ô số 7 lô 48 khu công nghiệp Bắc Duyên Hải.
Phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai phát hiện 233 thùng giấy.
Mỗi thùng chứa 36 bộ quần áo bảo hộ trong lĩnh vực y tế và lao động.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là ông Phạm Duy Khánh, chú tỉnh Tuyên Quang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng kể trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng.
Thưa quý vị, nạn phá rừng tại Đắk Lắk vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Thời gian qua, tại khu vực giáp ranh giữa huyện Ea Ca và huyện Crongbong.
Tình hình vi phạm luật lâm nghiệp thậm chí diễn ra phức tạp.
Nhất là tình trạng phá rừng, xâm chiếm đất rừng gây ảnh hưởng đến công tác quản lý.
Bảo vệ rừng, suy giảm tài nguyên rừng nghiêm trọng.
Các đối tượng phá rừng khai thác lâm sản trái phép rất manh động.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng, cướp tăng vật khi bị phát hiện.
Đây là hiện trường 21 cây gỗ bị cắt hạ tại tiểu khu 704 thuộc địa bàn xã Cư Bông, huyện Ea Kar.
Số gỗ còn sót lại hơn 11 mét khối.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra, lực lượng bảo vệ rừng của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp EAK đã phát hiện bắt giữ một xe độ chế.
Chở ba lóng gỗ lớn đang di chuyển trên địa bàn buôn Ea Rớt, xã Cư Pui, huyện Krông Bông.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng kiểm tra, nhóm đối tượng này rất hung hãn, chống trả quyết liệt.
Đồng thời huy động hơn 40 đối tượng khác đưa dao hung khí đến uy hiếp cướp số gỗ rồi bỏ trốn. Thì vừa qua thì lực lượng quản lý bảo rừng chúng tôi thì có phát hiện hai xe máy độ chế chở gỗ, thì chúng tôi chặn xe lại và tiến hành xử lý.
Nhưng sau đó bọn lâm tặc đã huy động lực lượng ngoài làng, dân ngoài làng vô và đã dùng.

Xã Cư Pui, huyện Krông Bông đã xảy ra 80 vụ phá rừng, xâm chiếm đất rừng, tổng diện tích bị phá và lấn chiếm hơn 200 hecta.
Và nhiều vụ khai thác lâm sản trái phép chống trả lực lượng chức năng.
Tổ chức cướp tang vật diễn ra tại khu vực này nhưng chưa được giải quyết dứt điểm.
Thì đây là cũng là một vụ rất là khó.
Tại vì hiện nay là tang vật thì còn một ít nhưng đối tượng thì là không có.
Hiện nay là chúng ta chưa giữ được đối tượng.
Cho nên là nó cũng khó, cho nên Ủy ban dân huyện đã yêu cầu là công an.
Phối hợp với kiểm lâm.
Hiện nay đã làm từng bước xác định và xin ý kiến Ủy ban nhân dân huyện.
Và về phía huyện thì chỉ đạo chung của huyện ủy, ủy ban dân huyện là phải làm răn đe.
Chứ không thể để như thế được là lần này rồi còn lần khác.
Mặc dù quy chế phối hợp giữa các huyện và giữa tỉnh Đắk Lắk với Gia Lai, Phú Yên.
Đã ký kết hơn 3 năm nay, các hoạt động phối hợp đã được triển khai.
Song tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng trái phép tại khu vực giáp ranh vẫn chưa hết nóng.
Rừng vẫn tiếp tục bị tàn phá.
Xâm hại, tình trạng chống người thi hành công vụ ngày càng gia tăng.
Một số vụ vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Rừng vẫn đang chảy máu, tình trạng chặt phá rừng vẫn đang diễn ra.
Đây là hồi chuông cảnh báo để có những biện pháp và chế tài xử lý triệt để vấn nạn này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.
Từ ngày 24 tháng 8, người dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Được yêu cầu không ra khỏi nhà từ 18 h ngày hôm trước cho đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp cứu, cứu hỏa, các lực lượng thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Cơ yếu, lực lượng giữ gìn an ninh trật tự.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận giao Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Nghiên cứu có phương án đưa người dân tại khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nằm trong khu vực vùng lõi là khu vực có nhiều ca mắc đi cách ly tập trung.
Đối với vùng ngoài là khu vực an toàn hơn nhưng vẫn nằm trong.
Khu vực phong tỏa, tiến hành quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Rút ngắn thời gian đi chợ trong tuần của nhóm dân cư trong khu vực này.
Đối với thị xã La Ghi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu có biện pháp.
Cao hơn, quyết liệt hơn nữa, nghiêm túc hơn nữa.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu địa phương tiếp tục.
Kéo dài việc giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị số 16.
Thời gian kết thúc việc giãn cách do địa phương tự quyết định.
Đồng thời, nghiên cứu phương án tăng cường việc giãn cách.
Trong đó tính đến phương án yêu cầu người dân không đi ra ngoài trong vòng một tuần.
Ngay sau khi có kết quả khẳng định các trường hợp dương tính với covid mười chín.
Tại công ty tài chính F88 trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng truy vết các trường hợp có liên quan.
Công ty tài chính F88 cùng các hộ dân lân cận công ty này đã được.
Lực lượng công an tiến hành phong tỏa.
Bảy hộ gia đình với 23 nhân khẩu được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Nơi cư trú của các F được phong tỏa và bảo vệ nghiêm ngặt.
Trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu cũng có nhiều địa điểm như khu chợ.
Khu nhà trọ được xác định liên quan đến ca nhiễm tại công ty tài chính F88.
Ngay trong đêm, tất cả các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân được lực lượng chức năng.
Nhanh chóng truy vết và đưa đi cách ly tập trung.
Các khu vực liên quan đều được phong tỏa để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và lực lượng công an cũng đã xây dựng kế hoạch để hỗ trợ người dân trong khu vực này.
Vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm kịp thời và trong bối cảnh dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Khó lường thì một trong những giải pháp quan trọng để ứng phó là triển khai nhanh.
Quá trình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng theo quy định.
Chính vì vậy, dù siết chặt giãn cách xã hội, tạm dừng mọi hoạt động.
Thì việc tiêm chủng vẫn được tổ chức nghiêm ngặt, đảm bảo an toàn và giãn cách.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đây là một trong hai điểm tiêm chủng tại khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được tổ chức tiêm trong thời gian thành phố thực hiện siết chặt giãn cách.
Trong đợt này, dự kiến sẽ tiêm khoảng 11 mũi cho công nhân tại các khu công nghiệp.
Nâng tỷ lệ tiêm chủng đạt 42.
Và theo kế hoạch, dự kiến trước ngày 31 tháng 8, 100%.
Người lao động tại khu công nghiệp Hòa Khánh sẽ được tiêm mũi một.
Tế là vừa rồi chúng tôi được khu công nghiệp bố trí cho một cái địa bàn rất là thuận lợi.
Bề mặt rất là rộng và thoáng, cũng như là có điểm để tập kết xe trước khi mà vô tiêm chủng.
Cho nên là cái phân bố, bố trí rất là thuận lợi cho vấn đề mà công nhân đến tiêm.
Nhất là tuân thủ theo cái 5K, trong đó giãn cách là rất quan trọng trong cái bố trí tại các điểm tiêm.
Mặc dù thành phố Đà Nẵng đang siết chặt giãn cách.
Nhưng không vì thế mà chiến dịch tiêm chủng ngừa Covid-19 bị gián đoạn.
Ngành y tế đã sắp xếp các điểm tiêm chủng với số lượng người tiêm phù hợp.
Đặc biệt là các xe tiêm chủng lưu động đã được huy động để đảm bảo tiêm chủng.
Cho các trường hợp trong các khu phong tỏa cách ly y tế.
Cũng mong là mình được chích ngừa để cho an toàn.
Có cơ hội thì thăm con cái, không thôi mình.
Chân bó tay theo cái nghị tinh thần ủng hộ tối đa cái vấn đề tiêm chủng vaccine.
Đợt này so với đợt 1 thấy rất là nghiêm túc hơn nhiều.
Lực lượng hỗ trợ cho các thầy cô giáo mà để giãn cách khi trước khi đăng ký.
Chuẩn bị vào tiêm, khai báo và ngồi chờ rất là an toàn.
Đà Nẵng có gần 827 dân trong độ tuổi tiêm chủng.
Đến nay đã có hơn 110.000 người tiêm mũi 1 và hơn 12.400 người.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid 19.
Ngành y tế thành phố cũng đã sẵn sàng kế hoạch nếu được phân bổ đủ 1,5 triệu liều trong năm nay.
Thì sẽ triển khai tiêm nhanh chóng để sớm đạt được miễn dịch cộng đồng.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm vụ án tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép với ba bị cáo.
Vi Văn Trình, Vi Văn Tài, Sầm Văn Trăng cùng chú tại huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng.
Ngày 19 tháng 4 năm 2021, Vi Văn Trình được một người Trung Quốc chưa rõ thông tin liên lạc qua mạng xã hội.
Để thuê đón hai người từ Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam với số tiền thỏa thuận là 5 triệu đồng.
Sau đó Trình đã gọi điện thuê Trang đón hai người kể trên đi theo đường mòn đến xã Tổng Cọt, huyện Hà Quảng.
Nhằm tránh trạm kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tiếp đó Trang thuê Tài đón hai người này về xã Ngọc Đào, huyện Hà Quảng.
Trong quá trình di chuyển, Tài đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vi Văn Trình 2 năm tù giam.
Sầm Văn Trăng 18 tháng tù giam và Vi Văn Tài 12 tháng tù giam.
Lại thêm một đối tượng lợi dụng xe có giấy ưu tiên luồng xanh để chở người từ vùng dịch.
Sự việc được phát hiện tại tỉnh Yên Bái và đối tượng đã bị lực lượng chức năng tỉnh này ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trưa ngày 23 tháng 8, tổ công tác tiếp nhận khai báo y tế của một người sinh năm 2007.
Trú tại thị trấn Yên Bình, có đi từ xã Quang Minh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội về thị trấn Yên Bình.
Quá trình làm việc, người này khai nhận được lái xe tải mang biển kiểm soát 29H 30859 có đăng ký luồng xanh.
Di chuyển từ huyện Đông Anh, Hà Nội đi giao hàng trên địa bàn thành phố Yên Bái cho đi nhờ về.
Khi đến gần chốt kiểm dịch số 3, lái xe tải yêu cầu em này xuống đi bộ vào chốt khai báo.
Sau đó lái xe cũng vào kiểm tra khai báo y tế rồi điều khiển xe luồng xanh đi giao hàng.
Nhận được thông tin, công an tỉnh Yên Bái đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Đồng thời yêu cầu lái xe tải quay lại chốt kiểm dịch số ba.
Bàn giao cho công an thị trấn Yên Bình điều tra làm rõ hành vi vi phạm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình đã ra quyết định xử phạt 3 triệu đồng.
Đối với lái xe tải vì có hành vi che giấu, không khai báo kịp thời hiện trạng bệnh truyền nhiễm của bản thân.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, thuộc phường Phú Đông và phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố thêm 3 đối tượng.
Ngoài việc áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra còn kiến nghị tạm đình chỉ chức vụ đối với các bị can để phục vụ công tác điều tra.
Đó là các đối tượng Mai Hắc Lợi, Phó Giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên.
Ngô Quang Phú, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường và Nguyễn Ngọc Duy, Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên.
Cả ba bị can trên đều bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy với vai trò là thành viên của Hội đồng bán đấu giá quyền sử dụng đất tỉnh Phú Yên.
Các bị can trên đã có hành vi thông đồng với ông Nguyễn Chí Hiến, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Tạo điều kiện cho một cá nhân ngoài tỉnh mua toàn bộ 262 lô đất xây dựng căn hộ với giá chênh lệch khởi điểm.
Rồi phân lô bán lẻ đất nền, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trong vụ án này, đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 5 đối tượng.
Trong đó đã bắt tạm giam ông Nguyễn Chí Hiến, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Và bà Nguyễn Thị Nở, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, phấn đấu cải thiện tình hình, tiến đến kiểm soát dịch bệnh, tập trung cao vào công tác điều trị giảm tử vong.
Ổn định xã hội, chăm lo tốt hơn đời sống nhân dân, nhất là người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Là lời cam kết của tân chủ tịch Phan Văn Mãi sau khi được Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10.
Bầu làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm với 97,75% số đại biểu có mặt tán thành.
Như vậy, sau hơn 2 tháng được Bộ Chính trị điều động và chỉ định tham gia ban chấp hành.
Ban Thường vụ Thành ủy và phân công chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Đồng chí Phan Văn Mãi đã được bầu giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm nhiệm kỳ 2021-2026 thay cho ông Nguyễn Thành Phong.
Đồng chí Phan Văn Mãi sinh năm 1973, quê quán xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Có trình độ lý luận chính trị cao cấp, cử nhân tiếng Anh, cử nhân kinh tế, thạc sĩ quản lý kinh tế.
Là cán bộ lãnh đạo trưởng thành từ phong trào đoàn cơ sở, trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau tại trung ương và địa phương.
Từ tháng 10 năm 2020, ông giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre khóa 11, nhiệm kỳ.
Tháng 6 năm 2021, đồng chí Phan Văn Mãi được Bộ Chính trị chỉ định tham gia Ban Chấp hành Đảng bộ.
Ban Thường vụ Thành ủy, giữ chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Ông cũng nằm trong ban chỉ đạo chống dịch Covid-19 của thành phố.
Trong công tác chống dịch gần đây, đồng chí Phan Văn Mãi đã có mặt gửi chia sẻ trong buổi phát động phong trào.
Phát huy sức mạnh toàn dân tích cực tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và ra mắt trung tâm tiếp nhận hỗ trợ hàng hóa thiết yếu phục vụ người dân khó khăn bởi dịch Covid-19.
Về chương trình hành động sắp tới, tân Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi nhấn mạnh.
Sẽ tập trung chỉ đạo quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tập trung nâng cao công tác điều trị, giảm tử vong, ổn định xã hội, chăm lo tốt hơn đời sống nhân dân.
Nhất là người nghèo và người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đồng thời xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế xã hội thích ứng với điều kiện phòng chống dịch và bình thường mới.
Nghiên cứu đề xuất các cơ chế chính sách giải pháp mới để huy động tối đa các nguồn lực.
Nhất là nguồn lực con người phục vụ phát triển kinh tế xã hội, ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhân dân thành phố.
Sáng nay 24 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm kiểm tra tiến độ xây dựng Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an.
Tại khu T30, khu Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia cùng đoàn kiểm tra có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương và các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an có diện tích xây dựng khoảng 3.000 m hai tại khu T31.
Phường Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khu đất được cách khá xa các khu dân cư xung quanh, thuận lợi cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại đây báo cáo với Phó Thủ tướng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương cho biết.
Bệnh viện dã chiến này có quy mô ít nhất là 300 giường bệnh để điều trị cho cán bộ chiến sĩ.
Nhiễm Covid 19 tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Bệnh viện dã chiến này cũng chủ động mua sắm vật tư thiết bị y tế.
Hỗ trợ cho bệnh viện 30 tháng 4 và các cơ sở y tế công an nhân dân.
Hoàn thiện các trung tâm hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân COVID-19 trong công an nhân dân.
Sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân, chuẩn bị các điều kiện cần thiết sẵn sàng tăng cường chi viện cho các tỉnh lân cận.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá cao tính linh hoạt và chủ động trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến Bộ Công an.
Bên cạnh đó cũng ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không để dịch bệnh lây lan khu vực bệnh viện giải chiến.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo cần chủ động nhiều phương án nhân lực, cơ sở vật chất.
Để sẵn sàng cho tình huống dịch xảy ra ở cấp độ cao hơn.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai việc kiểm soát người vô gia cư.
Bằng cách đưa về tập trung để lo.
Ở, sinh hoạt, chăm sóc y tế nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Động thái này được đưa ra khi mà thực hiện quyết liệt.
Sau khi Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu quân đội và công an vào cuộc.
Tối 23 tháng 8, Công an quận Phú Nhuận chia làm 4 tổ công tác tiến hành tuần tra khép kín địa bàn.
Để vận động người lang thang vô gia cư về trung tâm an sinh xã hội.
Để phối hợp với chính quyền thành phố trong việc thực hiện các giải pháp ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh. Rà soát lên danh sách.

Không chỉ những người vô gia cư, trong số những hoàn cảnh được đưa về khu tập trung.
Có cả những lao động nghèo bị mất việc làm, không có thu nhập, rời thành phố cũng không được.
Mà ở lại cũng không xong khi không có tiền trả nhà trọ nên đành phải ra đường sống cơ nhở vào sự giúp đỡ của cộng đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ, lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành thu gom.
Lên danh sách đưa những người này về các điểm tập trung tạm thời, đảm bảo cuộc sống trước mắt cho họ.
Cái thời gian dịch bệnh thì rất nhiều bà con là có thể là từ cái chỗ mà họ thuê nhà đó.
Rồi không có cái điều kiện về nhà ở, chủ nhà lấy lại nhà thì họ bắt đầu là họ ra đường.
Và khi họ ra đường như vậy đó thì quá trình anh em đi làm thì mới phát hiện là.
Nhiều trường hợp sống ngoài đường như vậy thì họ là dương tính.
Khi mà mình test nhanh á, mình thấy dương tính.
Và cái chủ trương đầu tiên thì mình thấy là bà con mà để cho bà con sống cơ nhở ở bên ngoài.
Cái việc đầu tiên là mình thấy là cái đời sống của người ta là không ổn.
Trong tình hình dịch bệnh.
Bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhà ở thì cái quan điểm đó là thấy là nó không có được.
Cho nên là lãnh đạo quận thì cũng đã có những cái chủ trương ngay từ đầu là phải xem xét để tính toán.
Làm sao tìm một cái nơi để đưa bà con là về khu này.
Ngoài ra, việc để bà con ở ngoài đường khi mắc Covid-19 thì rất dễ lây lan nhanh ra cộng đồng.
Vì vậy việc thu gom đưa người vô gia cư cơ nhở về điểm tập trung.
Sẽ dễ tiện chăm sóc y tế và có chỗ nghỉ ngơi.
Bà con ở đây sẽ được phục vụ ăn uống đầy đủ.
Nhiều quận huyện cũng sẽ test nhanh lấy mẫu và lên kế hoạch tiêm vaccine cho đối tượng này.
Bữa ăn có cơm, có đồ mặn, có đồ xào, có canh.
Dương tính thì mình cứ đưa vào các cái trung tâm cách ly của mình thôi.
Thì hiện nay mình vẫn đang làm như vậy.
Thì bây giờ có được cái chỗ này thì các phường đỡ ở cái chuyện là không có rải rác.
Mà sẽ tập trung hết về chỗ này thì nó sẽ đỡ hơn và nó thuận lợi hơn trong công tác chăm sóc.
Việc quyết liệt tập trung người vô gia cư, người sống lang thang tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ.
Giúp ngăn chặn được nguy cơ lây nhiễm từ những người này. Đồng thời, đây là một chính sách nhân văn.
Chính quyền đã kịp thời chăm lo an sinh xã hội cho những người cùng cực vượt qua khó khăn của dịch bệnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số trường hợp F0 đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà là 41.955 người.
Thành phố chuẩn bị sử dụng thuốc Molnupiravir cho F0 điều trị tại nhà.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, thành phố đã tổ chức các trạm y tế lưu động kết hợp với.
Đội phản ứng nhanh của địa phương để chăm sóc theo dõi sức khỏe f khi điều trị tại nhà.
Đồng thời chuẩn bị 100 túi thuốc cung cấp cho F điều trị tại nhà và chuẩn bị sử dụng thuốc.
Monobiraver cho F điều trị tại nhà. Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà là gần 42.
Người, trong đó có hơn 21 trường hợp F cách ly tại nhà ngay từ đầu và gần 21 trường.
Hợp F sau xuất viện về tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà. Số trường hợp F đang cách ly theo dõi.
Điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận quyện là gần 15.000 người. Nhằm chia sẻ khó khăn.
Giảm gánh nặng tài chính do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm đã đề.
Xuất Ủy ban Nhân dân thành phố tạm thời không thu học phí học kỳ 1, miễn học phí học kỳ 1 như.
Một chính sách hỗ trợ khó khăn cho phụ huynh và học sinh từ mầm non cho đến phổ thông.
Trước tình hình dịch bệnh kéo dài, buộc năm học 2021-2022 phải thực hiện dạy học trên trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề xuất Ủy ban Nhân dân tp hcm giãn thời gian thu học phí tạm không.
Thu học phí học kỳ 1, đồng thời đề xuất miễn học phí học kỳ 1 như một số chính sách hỗ trợ cho.
Phụ huynh và học sinh từ mầm non đến phổ thông. Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng đã phối hợp với.
Các sở ngành liên quan hướng dẫn thực hiện miễn giảm học phí và hỗ trợ chi phí học tập cho học sinh.
Sinh viên, hỗ trợ tiền ăn trưa đối với trẻ em mẫu giáo năm học 2021 2022 đến năm học hai nghìn.
Năm học mới tại tp hcm không thể bắt đầu bằng hình thức trực tiếp. Các cơ sở giáo dục.
Khi hoàn thành nhiệm vụ chống dịch phải mất ít nhất 2 tuần sửa chữa cải tạo. Do đó.
Học sinh phổ thông của tp hcm sẽ bắt đầu năm học mới với hình thức học trên internet. Riêng.
Bậc học mầm non phải dạy học trực tiếp sẽ bắt đầu và kết thúc năm học chậm hơn khối phổ thông.
Là lực lượng trong tuyến đầu chống dịch Covid-19 trong thời gian qua, lực lượng công an nhân dân.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch bệnh, đẩy mạnh đấu tranh với các loại tội phạm.
Vi phạm pháp luật về phòng chống dịch bệnh Covid-19. Và trong cuộc chiến này có biết bao.
Sự hy sinh thầm lặng của các cán bộ chiến sĩ đang ngày đêm làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh. Họ.
Đã gác lại việc riêng, kìm nén nỗi nhớ nhà người thân để dành toàn thời gian, tâm trí và công sức.
Cho nhiệm vụ đặc biệt nơi tuyến đầu. Gia đình này có ba thế hệ gồm hai cháu nhỏ.
Bố mẹ hai bé và bà nội chung sống. Thế nhưng gần 3 tháng nay, không chỉ những bữa cơm mà mọi sinh.
Hoạt và quây quần bên nhau chỉ còn lại giữa bà và cháu. Những thành viên còn lại là những chiến sĩ.
Công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch và đấu tranh với các loại tội phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố cũng như là ban chỉ huy công an quận thì bản thân mỗi cán bộ chiến.
Chúng tôi luôn luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm trong việc là công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là bên cạnh đó thì cán bộ chiến sĩ của công an phường 5 luôn luôn là đề cao tinh thần.
Trách nhiệm cao nhất dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường thì qua đó là.
Gác lại chuyện gia đình cá nhân, bản thân chúng tôi là trên phương diện là luôn luôn đi đầu trong công.
Tác phòng chống dịch.
Cũng ở tuyến đầu chống dịch, dù không phải trực tiếp làm nhiệm vụ tại các chốt, nhưng Đại úy Lê Thị Xuân.
Quỳnh, vợ đại úy Phạm Xuân Tuyền, ngoài hoàn thành tốt các công việc tại trụ sở công an phường, cũng.
Tích cực tham gia nhiều hoạt động phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân phường và quận.
Cũng như các đồng chí đồng đội trong cơ quan thì trực chiến 100% tại đơn vị để cùng.
Thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 thì ngoài những công việc vẫn làm hàng ngày, bên cạnh đó thì chúng tôi cũng hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự.

Có chăng cũng chỉ đôi lần tranh thủ ghé nhà, nhưng cũng chỉ nhìn nhau từ xa.
Cũng như bao người khác, xa nhà.

Những lúc như vậy, chiếc điện thoại là niềm an ủi giúp các thành viên trong gia đình được xích lại gần nhau.

và những nỗi nhớ niềm thương cũng phần nào được sang sẻ
Phải nhiều đồ chơi với em nghe chưa? Hết dịch mẹ về với xô nha.
Cháu để sớm coi thế là hết dịch để Sài Gòn trở lại bình thường nhá. Dạ, con cảm ơn mẹ nhiều. Mẹ giữ gìn sức khỏe nha.
Chí Quỳnh thì đồng chí.
Có hai con nhỏ là hiện trong cái thời.

Cùng với.
Các đồng chí.
Trong đơn vị là ở tại cơ quan công an phường.

Mang cũng hiện nay cũng.
Trong cuộc chiến đầy gian khổ với kẻ giặc vô hình là dịch Covid-19.
Họ, những chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu đã tạm gác lại những niềm vui riêng bên gia đình, người thân vì nhiệm vụ chung.
Và để họ, những người chiến sĩ công an nói riêng và lực lượng phòng chống dịch Covid-19 nói chung, sớm có lại những bữa cơm đoàn viên cùng gia đình.
Mỗi chúng ta, những người dân hãy tuân thủ mọi quy định về công tác phòng chống dịch của chính quyền các.